Các lão thành cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, bà Nguyễn Thị Kỳ, phu nhân Đại tướng Văn Tiến Dũng và gia đình.
Đại tướng Văn Tiến Dũng, bí danh là Lê Hoài, sinh ngày 2 tháng 5 năm 1917 tại xã Cổ Nhuế, huyện Từ Liêm.
Nay là phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đồng chí đã trực tiếp chỉ đạo nhiều chiến dịch quan trọng.
Giành thắng lợi như chiến dịch đường chín Nam Lào năm một nghìn chín trăm.
chiến dịch giải phóng tây nguyên năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử tháng 4 năm một nghìn chín trăm.
Sau ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, đồng chí được Đảng, Nhà nước giao trọng trách Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó Bí thư thứ nhất, Bí thư Đảng ủy Quân sự Trung ương.
Là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 2, Ủy viên Trung ương Đảng từ khóa 3 đến khóa 6, Ủy viên Bộ Chính trị từ khóa 3 đến khóa 5.
Tại buổi lễ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương xúc động nhấn mạnh.
Trải qua hơn 65 năm hoạt động cách mạng liên tục, Đại tướng Văn Tiến Dũng là tấm gương sáng của người chiến sĩ cộng sản kiên cường, tận trung với Đảng, hiếu với dân, phụng sự Tổ quốc.
Luôn thể hiện tư tưởng cách mạng tiến công, không chịu khuất phục trước kẻ thù xâm lược, là một trong những vị tướng chỉ huy xuất sắc của quân đội Việt Nam.
Đã đóng góp quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh Đại tướng Văn Tiến Dũng là dịp ôn lại thân thế, sự nghiệp, cuộc đời hoạt động cách mạng và công lao to lớn của Đại tướng.
Đối với quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch khẳng định, học tập noi gương Đại tướng Văn Tiến Dũng và các bậc tiền bối.
Chúng ta nguyện mãi đi theo con đường mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn.
Ra sức xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước và 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước nhân kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các anh hùng liệt sĩ công an nói chung.
Các đồng chí cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam nói riêng đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chủ tịch nước cũng trân trọng những hoạt động đầy ý nghĩa của ban liên lạc trong suốt 20 năm qua.
Đã không ngừng phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cũng đề nghị các cơ quan chức năng phối hợp với Ban liên lạc cán bộ Công an chi viện chiến trường miền Nam.
Đề xuất Đảng, Nhà nước xét khen thưởng cho các đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc.
Xứng đáng với những công hiến, hy sinh của các cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Ngày 27 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Cần Thơ.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng và cử tri các xã Nhơn Ái, Trường Long, Tân Thới, huyện Phong Điền.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri kiến nghị Quốc hội, Chính phủ tăng đầu tư cho thành phố Cần Thơ.
Cũng như có cơ chế thông thoáng để Cần Thơ đẩy mạnh thu hút đầu tư, có biện pháp xử lý vấn đề rác thải, nước thải, ô nhiễm môi trường các tuyến quốc lộ, khu dân cư. Cử tri.
Quốc hội, Chính phủ có giải pháp tạo thuận lợi cho việc khám chữa bệnh cho người dân có thẻ bảo hiểm y tế, nhất là thời gian khám, cấp thuốc chữa bệnh bảo đảm chất lượng.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội cho biết, kỳ họp Quốc hội lần thứ ba tới đây, dự kiến Quốc hội sẽ thông qua 13 dự án luật.
5 nghị quyết và chương trình giám sát tối cao về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Về việc tạo thuận lợi cho người có thẻ bảo hiểm y tế khám chữa bệnh, Chủ tịch Quốc hội yêu cầu lãnh đạo thành phố Cần Thơ chỉ đạo các bệnh viện, cơ quan bảo hiểm xã hội tạo điều kiện thông thoáng để người dân tiếp cận các cơ sở y tế, cải cách hành chính để phục vụ tốt hơn cho người dân.
Về hỗ trợ nông dân chăn nuôi lợn, hiện Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các doanh nghiệp mua thịt lợn để cấp đông nhằm giảm thiệt hại cho người dân, đồng thời rà soát lại quy trình chăn nuôi phù hợp với thị trường theo quy luật cung cầu.
Ngày này 42 năm trước, sau những chiến thắng liên tiếp phá vỡ nhiều mắt xích phòng thủ vòng ngoài của quân lực Việt Nam Cộng Hòa trong ngày mở màn chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử 26 tháng 4 năm 1975.
Sáng ngày 27 tháng 4, quân giải phóng đồng loạt tiến công các vị trí của địch trong thị xã Bà Rịa, làm chủ khu tiếp liệu, ti an ninh, ti cảnh sát, tỉnh đoàn Bảo an, trung tâm huấn luyện Vạn Kiếp.
6 giờ sáng ngày 27 tháng 4, cờ mặt trận dân tộc giải phóng tung bay trên nóc dinh tỉnh trưởng. 15 giờ ngày 27 tháng 4, thị xã Bà Rịa hoàn toàn giải phóng.
Cùng ngày, bộ đội địa phương các huyện Đức Thạnh, Long Điền, Đất Đỏ, Xuyên Mộc tiến công làm chủ chi khu quân sự, dinh quận trưởng và các vị trí đóng quân của địch, tỉnh Phước Tuy hoàn toàn giải phóng.
Hai ngày đầu tiên của chiến dịch, quân giải phóng cùng các lực lượng tại chỗ đã phá vỡ các tuyến phòng thủ vòng ngoài của địch, cắt đứt quốc lộ 4, tăng cường vây ép quân địch trên tất cả các hướng.
chương trình hồ chí minh
Ngày 27 tháng 4, tại trụ sở Báo Nhân dân, Hội đồng Khoa học các cơ quan Đảng Trung ương đã làm việc với Hội đồng Khoa học Nghiệp vụ Báo Nhân dân.
Về tình hình công tác quản lý và nghiên cứu khoa học 5 năm giai đoạn 2012-2016 và nhiệm vụ công tác năm 2017 của Hội đồng Khoa học Nghiệp vụ Báo Nhân dân.
Tại buổi làm việc, giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú, Chủ tịch Hội đồng Khoa học các cơ quan Đảng Trung ương đánh giá cao những kết quả đạt được.
Về tình hình công tác quản lý và nghiên cứu khoa học của Hội đồng Khoa học Nghiệp vụ Báo Nhân dân.
Trong những năm qua, Hội đồng Khoa học Nghiệp vụ Báo Nhân dân đã triển khai các hoạt động nghiên cứu khoa học.
Đồng thời cũng tổ chức được các hội nghị hội thảo khoa học với nội dung thiết thực, bám sát hoạt động chuyên môn của báo. Để giải quyết mâu thuẫn này.
Giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú cũng đề nghị Hội đồng Khoa học Nghiệp vụ Báo Nhân dân trong thời gian tới.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu tư vấn về khoa học nghiệp vụ, nhất là nghiệp vụ làm báo.
Thúc đẩy công tác nghiên cứu, áp dụng và tổng kết những vấn đề về khoa học nghiệp vụ báo chí.
Đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập, Chủ tịch Hội đồng Khoa học và Nghiệp vụ Báo Nhân dân.
Tiếp thu các ý kiến của đồng chí Chủ tịch Hội đồng Khoa học các cơ quan Đảng Trung ương.
Và khẳng định lãnh đạo Ban biên tập báo Nhân dân sẽ tiếp tục quan tâm đến công tác nghiên cứu khoa học.
Động viên tạo điều kiện để các phóng viên nhà báo tích cực tham gia công tác này.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Bộ Tài chính phối hợp với VCCI đã tổ chức hội thảo công bố báo cáo.
Đánh giá cải cách thủ tục hành chính hải quan, mức độ hài lòng của doanh nghiệp năm 2015.
theo báo cáo đánh giá cải cách hành chính hải quan năm hai nghìn mười sáu do vcci thực hiện
có tới chín mươi bảy doanh nghiệp được khảo sát đánh giá tích cực về các phương thức tiếp cận thông tin về thủ tục hành chính hải quan
Doanh nghiệp được khảo sát đánh giá tích cực về các phương thức tiếp cận thông tin về thủ tục hành chính hải quan.
Tuy nhiên, vẫn có không ít doanh nghiệp phàn nàn về chính sách hải quan có nhiều thay đổi và doanh nghiệp thường bị động về những thông tin chính sách mới.
Vì vậy, doanh nghiệp đề nghị cơ quan hải quan thông báo cho doanh nghiệp thường xuyên hơn.
Theo khảo sát, vẫn có 31% doanh nghiệp có chi trả chi phí không chính thức trong quá trình thực hiện thủ tục hành chính hải quan.
So với năm 2015, tỷ lệ chi trả chi phí không chính thức đã tăng từ 28% lên 30.
Trong khi đó nhóm không chi thêm chi phí ngoài quy định chỉ tăng thêm 1% so với năm 2017.
Song tỷ lệ doanh nghiệp bị phân biệt đối xử nếu không trả thêm các chi phí ngoài quy định đã giảm mạnh từ 31% năm 2015 xuống còn 17% năm 2016.
Đồng thời tỷ lệ doanh nghiệp không chi nhưng vẫn không bị phân biệt đối xử cũng tăng từ 39% vào năm 2015 lên mức 44% vào năm 2016.
Theo các doanh nghiệp tham gia khảo sát thì ngành hải quan cần tiếp tục nhiều cải cách hơn nữa trong một số lĩnh vực.
Tiếp tục đơn giản hóa thủ tục hành chính.
83%.
Nâng cao chất lượng cung cấp thông tin 59.
Tăng cường quan hệ đối tác doanh nghiệp hải quan 56.
Có một nửa số doanh nghiệp đề xuất ngành hải quan cần tiếp tục tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Và 46% mong muốn tiếp tục đẩy mạnh công khai minh bạch trong thực hiện thủ tục hải quan cho doanh nghiệp.
Bên cạnh đó cũng có 37% doanh nghiệp đề nghị nâng cao kỷ cương kỷ luật và năng lực giải quyết công việc của cán bộ hải quan.
Cuối cùng có 35% doanh nghiệp đề nghị cơ quan hải quan tiếp tục cải thiện cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ doanh nghiệp tìm hiểu và làm thủ tục hải quan.
Tại An Giang, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Quang Thi cùng lãnh đạo các sở ngành đã tiến hành khảo sát và chỉ đạo xử lý dứt điểm.
Khu vực sạt lở nghiêm trọng tại tổ 11 ấp Tắc Trúc, xã Nhân Hội, huyện An Phú.
ngày hai mươi hai tháng bốn vụ sạt lở tại tổ mười một ấp tắc trúc xã nhân hội huyện an phú
Tắc Trúc, xã Nhơn Hội, huyện An Phú trên sông Bình Di, chiều dài hơn 35 mét, ăn sâu vào đất liền 13 mét, độ sâu khoảng 12 mét.
Làm mất hoàn toàn đường giao thông liên xã dài khoảng 45 mét.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân, chính quyền địa phương xã Nhơn Hội đã khẩn trương di rời 6 nhà dân sống gần khu vực sạt lở.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang Lâm Quang Thi cũng yêu cầu huyện An Phú phải bố trí lực lượng canh trực.
Tại nơi sạt lở 24 trên 24 giờ, cảnh báo nguy hiểm.
Khẩn trương di rời những gia đình nào còn nằm trong khu vực nguy hiểm sạt lở, đảm bảo an toàn.
Sở Tài nguyên và Môi trường tiến hành đo đạc, quan trắc địa hình đáy sông và ghi nhận với những cảnh báo bất thường xử lý tiếp theo.
Giao Sở Giao thông Vận tải kiểm tra lại toàn tuyến giao thông trong khu vực sạt lở để có những cảnh báo giảm tải trọng giao thông.
Vì đây là con đường chính nối với cửa khẩu Khánh Bình, nơi có cầu Long Bình, Playthom vừa mới được Thủ tướng Chính phủ hai nước khánh thành. Trong phần tin quốc tế, Syria cáo buộc Israel không kích tên lửa sân bay thủ đô Damascus.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.